Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của cụm thi đua các thành phố trực thuộc Trung ương.
Tới dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Báo cáo của cụm thi đua các thành phố trực thuộc Trung ương cho thấy, trong thời gian xảy ra đại dịch COVID-19.
Năm thành phố đã vận động được hơn 400 tỷ ủng hộ công tác phòng chống dịch và gần 170 tỷ ủng hộ người nghèo.
Đối với nhiệm vụ trong 6 tháng cuối năm, đồng chí Trần Thanh Mẫn yêu cầu năm thành phố tiếp tục đổi mới các phong trào thi đua.
Đổi mới chỉ đạo để thực hiện thành công nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân tích cực tham gia phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
và tiếp tục phòng chống, khắc phục tác động của đại dịch covid mười chín.
Đồng thời, tiếp tục tổ chức giám sát hiệu quả việc triển khai gói hỗ trợ 62.000 tỷ của chính phủ.
Đối với người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch bệnh covid mười chín.